Sau khi Tổng thống Putin được bầu lại vào tháng 3 năm 2020.
Chuyến thăm diễn ra trước thềm kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản.
Của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga trong năm hai nghìn hai mươi.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga vào năm 2020.
Chuyến thăm nhằm củng cố sự tin cậy chính trị, tăng cường gắn bó chiến lược.
Nâng cao hiệu quả hợp tác với Liên bang Nga, khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Luôn coi Liên bang Nga là đối tác ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của mình.
Thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Về phần mình, Liên bang Nga coi Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng nhất.
Tại khu vực Đông Nam Á đã có 116 dự án đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn đăng ký là 990 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 22 trên 127 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Mỗi năm, Nga cấp cho Việt Nam 1.000 suất học bổng, lượng khách du lịch Nga sang Việt Nam tăng đều khoảng 30% một năm.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lần này.
Tạo ra động lực mới, thúc đẩy thực chất quan hệ giữa hai nước trong thời gian tới.
Đặc biệt là lĩnh vực hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư.
Xin được chuyển sang những thông tin quan trọng khác.
Kính thưa quý vị, hôm nay trong không khí của ngày khai trường, ngày toàn dân đưa trẻ đến trường.
Và đúng vào dịp hướng tới đại lễ kỷ niệm 110 năm trường Bưởi Chu Văn An.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và dự lễ khai giảng năm học mới.
Với thầy và trò trường Trung học phổ thông Chu Văn An.
Cùng dự với Chủ tịch nước còn có đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và các đồng chí lãnh đạo của Trung ương và thành phố Hà Nội.
Trường Trung học phổ thông Chu Văn An là ngôi trường lâu đời.
Giàu truyền thống yêu nước, cách mạng, dạy tốt, học giỏi của nền giáo dục Việt Nam.
Trong suốt lịch sử hào hùng của dân tộc, nhiều thế hệ thầy giáo, cô giáo nhà trường.
Đã nêu gương sáng về tài năng và đức độ.
Cống hiến hết mình cho nền giáo dục và sự nghiệp cách mạng nước nhà.
Trong suốt quá trình 110 năm kể từ ngày thành lập, nhất là những năm gần đây.
Trường Trung học phổ thông Chu Văn An luôn đạt kết quả cao trong giáo dục đào tạo.
Tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp, đỗ đại học và nhận học bổng.
Ở các trường đại học danh tiếng nước ngoài luôn ở tốp đầu cả nước.
Biểu dương những thành tích mà trường Bưởi Chu Văn An đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước mong muốn thầy và trò nhà trường tiếp tục ra sức thi đua dạy tốt.
Học tốt, nâng cao chất lượng công tác quản lý, đổi mới phương pháp dạy và học theo hướng hiện đại.
Giúp học sinh phát triển tư duy sáng tạo, độc lập và khả năng kết nối học tập, tinh thần hợp tác.
Tập trung phát triển trí tuệ, thể chất, hình thành phẩm chất năng lực công dân.
Phát hiện và bồi dưỡng năng khiếu cho học sinh, quan tâm giáo dục nhân cách, đạo đức.
Lối sống, kiến thức pháp luật, ý thức công dân, lồng ghép giáo dục thích hợp cho học sinh.
Kết hợp chặt chẽ giáo dục nhà trường với giáo dục gia đình và giáo dục xã hội.
Chú trọng đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ quản lý, giáo viên có phẩm chất chính trị.
Đạo đức tốt, có chuyên môn nghiệp vụ giỏi, giữ vững ngọn lửa đam mê với sự nghiệp giáo dục.
Không ngừng đổi mới, sáng tạo trong dạy học, duy trì kỷ cương, kỷ luật.
Là tấm gương về đạo đức, tự học và sáng tạo để học sinh noi theo.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng gửi lời chúc tới các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý.
Các cháu học sinh cả nước bước vào năm học mới với khí thế mới, quyết tâm mới, đạt nhiều kết quả.
Thành tích xuất sắc hơn nữa, đồng thời đề nghị cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Các bậc phụ huynh tiếp tục quan tâm chăm lo cho sự nghiệp giáo dục, đào tạo, tạo điều kiện thuận lợi về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị dạy và học để các em học sinh được học tập, phát triển trí tuệ, kỹ năng, thể lực ngày càng được tốt hơn.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã dự lễ khai giảng năm học mới.
Tại trường phổ thông dân tộc nội trú tại xã Đắc Hà, huyện Tumorong, huyện nghèo của tỉnh Kon Tum.
Nơi được ví là cổng trời tại Tây Nguyên.
Thủ tướng mong muốn các em học sinh phải có hoài bão, học tập để trở thành tiến sĩ, bác sĩ, kỹ sư, công nhân lành nghề.
Làm thầy giáo, cô giáo.
Hay là làm người nông dân xuất sắc.
Và điều quan trọng nhất là học làm người.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ với giáo viên và học sinh huyện Tu Mơ Rông nói riêng.
Và học sinh vùng lũ cả nước nói chung về những khó khăn trước thềm năm học mới.
Thủ tướng đánh giá cao tinh thần khắc phục hậu quả của trận lũ vừa qua để chuẩn bị cho năm học mới.
Thủ tướng nhấn mạnh ngành giáo dục và đào tạo cần tiếp tục triển khai, thực hiện đổi mới toàn diện căn bản.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tặng 500 bộ sách giáo khoa cho học sinh cấp tiểu học.
Và trung học cơ sở huyện Tumorong tặng quà cho các học sinh nghèo vượt khó.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, gần 1,7 triệu học sinh các cấp học, ngành của thành phố cũng đã hân hoan bước vào năm học mới.
Tại trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã đến dự lễ khai giảng, phát biểu và đánh trống khai trường.
Và vinh danh các học sinh xuất sắc.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu ngành giáo dục và đào tạo thành phố, đơn vị đi đầu về đổi mới chương trình.
Tiếp tục đẩy mạnh giáo dục toàn diện, quan tâm thúc đẩy giáo dục các kỹ năng thực hành xã hội.
Kỹ năng sử dụng tiếng Anh và tin học để thích ứng với cuộc sống, nhất là mục tiêu đào tạo công dân toàn cầu.
Bước vào năm học mới cùng với gần 23,4 triệu học sinh, sinh viên trên cả nước.
Sáng ngày 5 tháng 9, học sinh trường tiểu học Phù Đồng, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã vinh dự đón đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đến dự lễ khai giảng năm học hai nghìn hai mươi.
Đồng thời phát động tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu nhà trường cùng với việc giáo dục kiến thức pháp luật nói chung.
Cần nâng cao ý thức chấp hành luật lệ giao thông cho học sinh nhằm giảm đến mức tối đa tai nạn thương tích khi tham gia giao thông.
Năm học 2018-2019, ngành giáo dục đào tạo Đà Nẵng tiếp tục ổn định và phát triển.
Chú trọng nâng cao chất lượng giáo dục, xây dựng kỷ cương, nề nếp học đường và giải quyết các vấn đề bức xúc trong dư luận xã hội.
Dự lễ khai giảng tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng.
Chúc mừng gần 6.000 tân sinh viên trúng tuyển vào trường.
Trong đó có 272 tân sinh viên là con em các dân tộc ít người, anh hùng, chiến sĩ cách mạng có công trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm học 2018-2019, nhiệm vụ đặt ra cho giáo dục nước ta rất nặng nề.
Phó Thủ tướng đề nghị tập thể cán bộ thầy cô giáo của nhà trường tích cực đổi mới chương trình đào tạo, phương pháp giảng dạy.
Triển khai mạnh mẽ các giải pháp phát triển đội ngũ giảng viên có phẩm chất chính trị, trình độ cao.
Sớm hoàn thành đề án thí điểm tự chủ không có cơ quan chủ quản, phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, trí tuệ.
Tài năng của tập thể lãnh đạo, các thầy cô giáo, sinh viên, học viên để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại lễ khai giảng năm học 2018-2019 của trường Trung học phổ thông Hai Bà Trưng, thành phố Phúc Yên.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích trong học tập.
Rèn luyện mà ngành giáo dục tỉnh Vĩnh Phúc và trường Trung học phổ thông Hai Bà Trưng đã đạt được trong những năm vừa qua.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu tập thể thầy cô giáo, học sinh trường Trung học phổ thông Hai Bà Trưng nỗ lực hơn nữa trong dạy và học.
Chú trọng trang bị kiến thức toàn diện, đặc biệt là những kiến thức, kỹ năng mềm cho học sinh.
Tiếp tục đầu tư hiện đại hóa cơ sở vật chất theo hướng đồng bộ hiện đại.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong dạy học và quản lý giáo dục trung học.
Năm học 2017-2018, nhà trường có 77 cán bộ, giáo viên, trong đó giáo viên có trình độ thạc sĩ chiếm 42%.
Đây là tỷ lệ cao so với các trường trung học phổ thông trong toàn tỉnh và cả nước.
Tại tỉnh Hải Dương, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã về dự lễ khai giảng năm học mới 2018-2019 tại trường Trung học phổ thông Tứ Kỳ.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Phó Chủ tịch nước đã biểu dương những thành tích.
Mà các thế hệ thầy và trò nhà trường đạt được.
Năm học 2018-2019 là năm học tiếp tục thực hiện chủ trương đổi mới căn bản và toàn diện hệ thống giáo dục.
Phó Chủ tịch nước mong muốn ngành giáo dục và đào tạo nói chung, trường Trung học phổ thông Tứ Kỳ.
Phải góp phần đào tạo những chủ nhân tương lai của đất nước có phẩm chất đạo đức tốt, trình độ chuyên môn vững vàng.
Ngoại ngữ, tin học tốt, có khả năng sáng tạo, nhiệt huyết, tinh thần lao động say mê, dám đương đầu với những khó khăn thử thách.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao 15 suất học bổng cho các em học sinh giỏi.
Có hoàn cảnh khó khăn, viết lưu bút tại phòng truyền thống và trồng cây lưu niệm tại sân trường Trung học phổ thông Tứ Kỳ.
Thưa quý vị, sau khi cắt giảm số hợp đồng lao động theo chủ trương chung.
Nhiều huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi rơi vào tình trạng thiếu giáo viên đứng lớp.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục cho các huyện, thành phố sử dụng giáo viên hợp đồng giảng dạy.
Để khắc phục tình trạng thiếu hụt giáo viên cho năm học mới 2018-2019.
Mặc dù tỉnh Quảng Ngãi vừa thi tuyển trên 1.600 biên chế giáo viên.
Tuy nhiên, tình trạng thiếu hụt giáo viên đứng lớp vẫn diễn ra.
Nhiều huyện miền núi thiếu từ 40 đến 50 giáo viên đứng lớp trong năm học mới 2016.
Trung bình mỗi năm, tỉnh Quảng Ngãi thiếu khoảng 500 đến 600 giáo viên.
Tuy nhiên con số này là không nhiều vì nếu chia bình quân cho các điểm trường.
Thì mỗi trường chỉ thiếu từ 1 đến 2 nhân sự.
Trước mắt, các huyện sẽ tiếp tục sử dụng giáo viên hợp đồng cho năm học 2018-2019. Thưa quý vị, những đôi dép dính đầy bùn đất do phần lớn các em học sinh nơi đây đều ở xa trường, phải đi qua rất nhiều đoạn đường vẫn đang bị sạt lở để có thể đến dự ngày hội của mình. Dù bị muộn giờ nhưng các
Dù còn bộn bề khó khăn nhưng vẫn vui tươi và tràn đầy hy vọng.
Cổng trường, những chiếc máy ủi vẫn đang hoạt động hết công suất.
Để có thể loại bỏ được hàng mét bùn đất đang dính ở sân trường.
Bàn ghế, lớp học vẫn đang ngổn ngang sau cơn lũ.
Nhưng không vì thế mà lễ khai giảng của các em ở trường phổ thông dân tộc bán trú.
Trung học cơ sở Nà Ớt, huyện Mai Sơn phải ngừng lại.
Cờ, hoa, chiếc trống khai trường vẫn được bố trí đầy đủ cho ngày hội của các em.
Nhiều chỗ bị sạt lở, bùn bắn tung vào người em.
Nhưng em rất là vui vì đến dự ngày khai giảng này.
Lúc đầu thì em có lo lắng là em sẽ không được tham dự cái ngày khai giảng. Lúc đấy thì tâm trạng.
Tâm trạng em rất.
Lo lắng và bồn chồn.
Em nghĩ rằng mình không thể dự khai giảng nữa.
Nhưng không ngờ em lại được dự khai giảng, em rất là vui mừng.
Những đôi dép dính đầy bùn đất do phần lớn các em học sinh nơi đây đều ở.

Phải đi qua rất nhiều đoạn đường vẫn đang bị sạt lở.
Để có thể đến dự ngày hội của mình.
Dù bị muộn giờ, nhưng em Giàng Thị Khanh vẫn cảm thấy vui.
Vì mình vẫn đến được trường để gặp các bạn và thầy cô của mình.
Em đi từ 6 giờ sáng, bây giờ mới đến nơi thì giấy khai giảng đã sắp hết rồi.
Em vẫn muốn cùng các bạn lễ khai giảng.
Được sự giúp đỡ của các ban ngành đoàn thể.
Là sự chỉ đạo trực tiếp của Ủy ban nhân dân huyện.
Có lẽ là trong vài ngày tới thì công tác khắc phục hậu quả mưa lũ sẽ được khắc phục hoàn toàn.
Và ổn định đi vào học và tập được.
Còn về cái tổ chức lễ khai giảng ngày hôm nay.
Nhà trường chúng tôi cũng đã xin phép báo cáo và xin phép thường trực huyện ủy.
Rồi Ủy ban nhân dân huyện, phòng Giáo dục Đào tạo cho phép là khai giảng ở.
Cái địa điểm không phải là nhà trường mà là sân nhà văn hóa.
những điệu mục đích của quý bác nhân dân huyện
Múa do chính các em học sinh của nhà trường tự thực hiện.
Những bài hát vang lên trong phần hội.
Dù thiếu thốn về cơ sở vật chất.
Dù khai giảng chỉ được tổ chức ngay sát cổng trường.
Nhưng nó không làm cho niềm vui của ngày tiệu trường vơi đi.
Thưa quý vị và các bạn, trong đợt mưa lũ kéo dài vừa qua.
Toàn bộ khuôn viên của trường phổ thông dân tộc bán trú và trung học cơ sở Nà Ớt.
Đã bị ngập chìm trong bùn đất.
Vượt qua rất nhiều những khó khăn thì thầy cô giáo nơi đây đã gạt bùn, gạt đất.
Để mở đường đưa các em học sinh đến trường.
Một lễ khai giảng vẫn đã được diễn ra trên địa điểm của nhà văn hóa xã.
Một tiếng trống khai trường đã cất lên báo hiệu một năm học mới bắt đầu.
Thưa quý vị, hôm nay hòa chung không khí của cả nước.
Các học sinh vùng lũ An Giang vẫn vượt khó để tới lớp.
Tuy gian nan và vất vả trên con đường dạy chữ học chữ ở vùng lũ.
Nhưng cả thầy cô và học trò vẫn hân hoan phấn khởi đón năm học mới.
Năm học 2018-2019, toàn tỉnh An Giang huy động được gần 430.000 học sinh ra lớp.
Tuy nhiên hiện nay nước lũ đầu nguồn vùng biên giới tỉnh An Giang đang dâng cao.
Gây ngập nhiều tuyến đường, làm cô lập nhiều trường học.
Khiến các em học sinh phải đi cầu khỉ, đi xuồng vượt sông, vượt đồng nước.
Để tới trường trong ngày đầu năm học mới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khu vực tổ 1, ấp Phú Hiệp, xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Giờ đây như một ốc đảo.
Nằm giữa mênh mông của cánh đồng ngập lũ. Nước chảy rất xiết, đường xá hư hỏng nặng.
Để đến trường, các em học sinh ở đây phải ngày hai buổi đi phà chẹt gỗ.
Do Ủy ban Nhân dân xã hợp đồng với người dân đưa đón học sinh trong suốt mùa nước lũ dâng cao. Từ 6 năm nay tới mùa nước con phải đi đò ra tới trường con mới đi học được.
Từ sáng sớm, các anh em dân quân tự vệ trực thuộc Ban Chỉ huy quân sự xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú.
Đã tỏa ra ba hướng khác nhau, dùng vỏ lãi để đưa học sinh tới lớp.
Nếu mà không có nhà trường và đơn vị không có tổ chức đưa đón các em.
Thì các em lội nước có thể là gây nguy hiểm đến tính mạng và có thể gây đuối nước.
Mùa lũ năm nay nó lên rất nhanh, lớn, cho nên là học sinh nó đi lại không được.
Phải nhờ đến cái sự hỗ trợ của chính quyền đưa rước cho các em.
Chứ còn nếu không có thì chắc có lẽ các em đi nó đi gặp rất là khó khăn.
Chính vì thế cho nên là hiện nay thì tình hình học sinh.
Đến trường là nó rất là tốt anh, so với các năm trước.
Do nước lũ vùng đầu nguồn biên giới tỉnh An Giang năm nay về sớm lại lên nhanh.
Nên tuyến đường hai bên bờ kênh Ngọn Cả Hàng thuộc ấp Vĩnh An và Vĩnh Hòa này đều bị ngập sâu.
Các em học sinh không thể tự tới lớp an toàn.
Nên người dân đã đóng góp tiền cùng nhau bắt chiếc cầu tre dài.
hay còn gọi là cầu khỉ cho học sinh đi học.
Con đường đi tìm con chữ dẫu lắm gian nan.
Nhưng các em vẫn tới lớp đúng giờ, chăm ngoan học giỏi.
Tiếp theo chương trình.
Các công tác chuẩn bị cho Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN đã được hoàn tất.
Thủy điện Hòa Bình mở hai cửa xả đáy trong 3 ngày.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Đã có buổi tiếp đoàn nghị sĩ Nhật Bản.
Do ngài Fukui Teru.
Bộ trưởng phụ trách chính sách biển.
Văn phòng Nội các Nhật Bản.
Kiêm Chánh Văn phòng Liên minh Nghị sĩ Hữu nghị Nhật Việt.
Làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đánh giá cao chuyến thăm và làm việc của đoàn nghị sĩ Nhật Bản.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Đây là hoạt động thiết thực triển khai các nội dung hợp tác.
Về chính sách biển giữa hai nước.
Trong khuôn khổ tuyên bố chung Việt Nam Nhật Bản.
Khẳng định Quốc hội Việt Nam đánh giá cao.
Mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình, thịnh vượng ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đã không ngừng được củng cố, phát triển tốt đẹp.
Thông qua các chuyến thăm cấp cao của lãnh đạo hai nước.
Đề nghị các nghị sĩ Nhật Bản ủng hộ.
Để Việt Nam và Nhật Bản hợp tác hiệu quả.
Trong lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực.
Và cải cách hành chính nhằm triển khai dự án.
Đào tạo bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Nhất là lãnh đạo cấp chiến lược.
Hôm nay tại Hà Nội, cuộc họp lần thứ 5.
Ban tổ chức hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Viết tắt là WEF ASEAN.
Đã diễn ra dưới sự chủ trì.
Của Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Trưởng ban tổ chức.
Hội nghị WEF ASEAN diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình.
Cho đến thời điểm hiện tại, các công tác chuẩn bị.
Về nội dung, vật chất, hậu cần, lễ tân.
tuyên truyền, văn hóa và an ninh.
Y tế đã gần như hoàn tất.
Thứ trưởng Bùi Thanh Sơn đánh giá cao nỗ lực.
Của các tiểu ban và các thành viên ban tổ chức.
Trong thời gian vừa qua, trong công tác chuẩn bị.
Đồng thời đã nhận được sự khẳng định tham dự.
Của lãnh đạo các nước ASEAN.
Và nhiều tổ chức quốc tế lớn.
Cũng như các tập đoàn hàng đầu thế giới.
Thứ trưởng nhấn mạnh cần phải tăng cường.
Quảng bá mạnh mẽ hơn nữa về diễn đàn này.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để làm nổi bật hình ảnh một ASEAN hội nhập.
Phát triển, thích ứng với cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư với vai trò chủ nhà của Việt Nam.
Chiều nay tiếp tục phiên họp mở rộng.
Ủy ban pháp luật của Quốc hội thẩm tra.
Sơ bộ báo cáo của chính phủ.
Về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo.
Tại buổi làm việc, nhiều ý kiến cho rằng.
Đơn thư khiếu nại tố cáo phải được giải quyết.
Kịp thời ngay từ cơ sở để không tạo thành điểm nóng.
Gây phức tạp về an ninh trật tự.
Theo báo cáo, năm hai nghìn mười.
Tình hình khiếu nại tố cáo công dân.
Diễn biến theo chiều.
Hướng gia tăng về số lượng đơn thư, số vụ việc.
Theo đó, các cơ quan hành chính nhà nước.
Tiếp nhận gần 323 đơn thư các loại.
Số đơn khiếu nại.
Về lĩnh vực đất đai tiếp tục chiếm đa số.
Trong tổng số đơn khiếu nại.
Đến hơn 63.
Tuy nhiên, số lượng vụ việc khiếu nại được giải quyết.
Lại thấp hơn so với năm trước.
Tỷ lệ cán bộ công chức vi phạm bị phát hiện.
Thông qua hoạt động giải quyết khiếu nại tố cáo.
Lại có chiều hướng gia tăng.
Tại buổi làm việc, nhiều đại biểu cho rằng.
Qua giám sát cho thấy, ở một số nơi.
Việc tiếp công dân còn rất hình thức.
Nhiều cán bộ thiếu trách nhiệm trong việc giải quyết.
Khiếu nại của người dân. Đây là nguyên nhân.
Khiến việc khiếu kiện vượt cấp ra trung ương.
Diễn biến phức tạp những năm gần đây.
Từ đó, nhiều đại biểu cho rằng cần phải đánh giá.
Rõ trách nhiệm của người đứng đầu các địa phương.
Trong việc tiếp, giải quyết khiếu nại của công dân.
Mọi khiếu nại tố cáo phải được giải quyết.
Kịp thời ngay từ cơ sở, đúng quy định.
Đối thoại, lắng nghe, giải quyết.
Có lý có tình, không để tạo thành điểm nóng.
Gây phức tạp về an ninh trật tự.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa.
Trên lưu vực sông Hồng, Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai, lệnh giám đốc.
Công ty Thủy điện Hòa Bình.
Mở thêm một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình.
Vào lúc 13 h ngày hôm nay.
Đồng thời liên tục phát điện tối đa.
Qua các tổ máy. Trước đó, ngày 3 tháng 9.
Đã mở một cửa xả đáy.
Như vậy, hiện nay hồ Thủy điện Hòa Bình.
Đang mở hai cửa xả đáy.
Hiện nay, mực nước hồ Hòa Bình.
Ở cao trình 116,08 m.
Lưu lượng đến hồ 4.564 m ba.
Trên một giây, tổng lưu lượng.
Xả 3.994 mét khối.
Trên một giây, gồm lưu lượng qua.
Một cửa xả đáy và lưu lượng chạy.
Các tổ máy phát điện. Trước diễn biến.
Bất thường của thời tiết hiện nay và việc mở.
Thêm một cửa xả đáy. Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hòa Bình đã có công điện gửi các sở.
Ban ngành, cơ quan chức năng tổ chức.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết.
Đặc biệt là lưu lượng nước đến hồ, mực nước.
Thượng, hạ lưu đập, kịp thời báo cáo.
Về Ban chỉ đạo Trung ương về phòng.
Chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.
Để có quyết định điều hành trong thời gian tới.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Đồng thời, các địa phương thường xuyên cập nhật.
Thông tin để thông báo cho nhân dân vùng.
Hạ lưu chủ động các biện pháp ứng phó.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối về người.
Và tài sản khi nhà máy thủy điện xả lũ.
Trong những ngày vừa qua, mưa lớn liên tiếp.
Đã làm nhiều khu vực trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bị ngập úng cục bộ.
Riêng tại ấp 4 xã Tóc Tiên.
Lượng nước từ núi Dinh và núi Tóc Tiên.
Tràn về đập Giao Kèo làm cho mực nước.
Của đập này dâng cao gây vỡ bờ bao.
Khiến nhiều nhà dân và hàng chục hecta lúa.
Hoa màu, ao nuôi cá của người dân bị ngập.
Gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Đập Giao Kèo được nạo vét sửa chữa.
Năm 2015 có diện tích.
M hai, chữ lượng nước khoảng.

Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu do bờ bao đập.
Thi công mang tính thủ công, tạm bợ.
Nên không chắc chắn.
Bên cạnh đó, khu vực phía ngoài cửa đập thoát nước.
Người dân lấy đất san lấp mặt bằng.
Tạo thành hố quá sâu, gặp lúc trời mưa to.
Tạo nên áp lực nước làm vỡ bờ đập.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Tóc Tiên.
Sự cố vỡ đập Giao Kèo gây ảnh hưởng.
Nghiêm trọng tới các hộ dân thôn.
Suối Tre, Tân Trung, Tân Lễ B.
Xã Châu Pha, thị xã Phú Mỹ.
và làm gần 30 hectare lúa.
Hecta hoa màu của người dân đã bị ngập nước.
Cùng nhiều vật nuôi đã bị cuốn trôi.
Gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Thị xã Phú Mỹ đã xuống thăm hỏi.
Động viên các hộ dân bị thiệt hại do mưa lớn gây ra.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Đức nỗ lực bảo đảm một thỏa thuận.
Nhật Bản triển khai công tác.
Khắc phục hậu quả của bão Jebi.
Thưa quý vị, Cố vấn an ninh quốc gia Hàn Quốc.
Đồng thời là đặc phái viên của Tổng thống Moon Jae-in.
Vừa lên đường đến Triều Tiên.
Với trọng tâm thảo luận liên quan.
Đến việc chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh.
Lần thứ ba giữa lãnh đạo hai bên.
Trong tháng 9 này.
nhằm phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo triều tiên

Quốc bày tỏ hy vọng chuyến thăm lần này của phái đoàn cũng sẽ tạo động lực thúc đẩy cho các cuộc đàm phán giữa Mỹ và Triều Tiên nhằm phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên. Hiện chưa rõ đặc phái viên Chung Eui-yong có gặp.
Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un hay không. Đức và các quốc gia đối tác.
Trong Liên minh châu Âu EU đang nỗ lực.
Nhằm bảo đảm một thỏa thuận với Anh.
Về kế hoạch Brexit, tuyên bố này vừa được.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đưa ra ngày hôm qua.
Trong bối cảnh dấy lên lo ngại rằng.
Anh và EU sẽ không đạt được thỏa thuận.
Trước thời hạn chót vào tháng 3 năm sau.
Phát biểu tại một hội nghị tài chính diễn ra.
Ở thành phố Frankfurt, Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Nhấn mạnh Đức không muốn các cuộc thảo luận.
Bị đổ vỡ và Berlin sẽ huy động.
Mọi nguồn lực và sáng tạo để đảm bảo.
Đạt được một thỏa thuận. Theo bà.
Mô hình quan hệ tương lai giữa Anh và EU.
Cần được định hình rõ vào mùa thu năm nay.
Việc coi Anh là một nước thứ ba.
Và hai bên có một thỏa thuận thương mại chặt chẽ.
Sẽ là cơ sở cho mối quan hệ này.
Tuy nhiên, Thủ tướng Merkel cũng thừa nhận.
Đến nay, các bên tham gia đàm phán.
Vẫn còn nhiều điểm chưa tìm được tiếng nói chung.
Bà Merkel nêu rõ Anh không thể mong đợi.
Quyền lợi tương tự như 27 nước EU còn lại.
Dù vậy, bà mong muốn các nước thành viên.
Vẫn duy trì mối quan hệ chặt chẽ với London.
Trong bối cảnh các nước đều đang đối mặt.
Với nhiều thách thức an ninh khi Mỹ.
Chuyển trọng tâm chính sách từ châu Âu và Trung Đông.
Sang khu vực Thái Bình Dương.
Chủ tịch Quốc hội lập hiến Venezuela.
Vừa lên tiếng tố cáo phe đối lập.
Thông qua các phương tiện truyền thông lớn.
Trong nước và quốc tế tìm cách dựng lên hình ảnh.
Về một cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Tại Venezuela nhằm gây bất ổn.
Tình hình trong nước.
Tại phiên họp bất thường của Quốc hội lập hiến ANC.
Ngày 4 tháng 9, ông Diosdado Cabello.
Phản đối việc các chính phủ Colombia.
Và Peru lợi dụng vấn đề.
Người di cư Venezuela dựng lên hình ảnh.
Người dân Venezuela phải sống trong những trại tạm.
Ở khu vực biên giới và đi bộ.
Thành từng đoàn trên đường để phát tán.
Qua các phương tiện truyền thông.
Chủ tịch ANC cũng kêu gọi người dân quay trở về nước.
Trong một diễn biến khác liên quan.
Sau 2 ngày nhóm họp tại Quito.
Ecuador. Hôm qua, 11 nước Mỹ.
Latin đã nhất trí kêu gọi các quốc gia.
Và tổ chức quốc tế tăng cường nguồn viện trợ.
Để hỗ trợ hàng trăm nghìn người Venezuela.
Đã rời khỏi đất nước tới các quốc gia.
Láng giềng trong khu vực. Các nước cũng kêu gọi.
Chính phủ Venezuela cần ưu tiên.
Cấp thẻ căn cước hoặc các loại giấy tờ.
Tùy thân cần thiết khác để người có nhu cầu.
Có thể tự do đi lại.
Thưa quý vị, lực lượng an ninh.
Ai Cập vừa bắt giữ một đối tượng.
Tình nghi đánh bom sau khi xác định.
Đối tượng này có liên quan đến vụ nổ.
Gần đại sứ quán Mỹ ở thủ đô Cairo.
Của nước này.
Theo các nguồn tin, một nhân chứng cho hay.
Đã nghe thấy một tiếng nổ và sau đó.
Nhìn thấy một đối tượng đeo ba lô đen bị bén lửa.
Gần khách sạn Semiramis.
Gần Đại sứ quán Mỹ.
Người đàn ông này đang băng qua đường từ phía Đại sứ quán Mỹ.
Sau đó, lực lượng an ninh.
Đã khống chế đối tượng và dập tắt ngọn lửa.
Hiện không có thương vong nào được ghi nhận sau vụ nổ.
Đại sứ quán Mỹ tại Cairo cho hay.
Họ đã nhận được thông tin về vụ việc trên.
Và khuyến nghị người dân tránh xa khu vực này.
Trong khi đó, lực lượng an ninh cũng đã phong tỏa.
Khu vực này bằng hàng rào.
Đồng thời điều động hàng chục cảnh sát tới hiện trường.
Ngay sau vụ việc, lực lượng an ninh.
Ai Cập đã được tăng cường và phong tỏa nghiêm ngặt hiện trường.
Liên quan đến trận bão.
Jebi mạnh nhất trong 25 năm qua.
Tại miền Tây Nhật Bản, chính phủ nước này.
Đang gấp rút triển khai các biện pháp.
Cứu hộ cứu nạn hàng nghìn người mắc kẹt.
Ở sân bay Kansai.
Trong bối cảnh số người thiệt mạng đã lên tới.
9 người và hàng trăm người bị thương do bão.
Bão Jebi đổ bộ bờ biển miền Tây Nhật Bản.
Từ trưa hôm qua.
Được coi là cơn bão mạnh nhất trong 25 năm qua.
Với sức gió lên đến 216 km trên giờ.
và gây mưa lớn.
Ít nhất 9 người đã thiệt mạng.
Và khoảng 200 người bị thương.
Khoảng 2,3 triệu hộ gia đình đã bị mất điện.
Các doanh nghiệp, trường học, nhà máy.
Trong khu vực chịu ảnh hưởng của bão đã phải đóng cửa.
Cơn bão đã khiến gần 800 chuyến bay bị hủy.
Trong đó có nhiều chuyến quốc tế.
Rời và đến Nagoya và Osaka.
Cùng nhiều chuyến tàu, phà và tàu cao tốc.
Phải tạm dừng hoạt động.
Khoảng 5.000 người đã bị mắc kẹt.
Tại sân bay quốc tế Kansai, thành phố Osaka.
Trước tình hình này, một chiếc thuyền siêu tốc.
Nối sân bay Kansai với sân bay Kobe gần đó.
Vốn vẫn đang hoạt động bình thường.
Đã được điều động để giải cứu hành khách.
Chiếc thuyền này có thể chở 110 người.
Cho mỗi chuyến đi.
Đại diện sân bay Kansai cho biết.
Những hành khách mắc kẹt cũng có thể di chuyển.
Và đất liền bằng xe buýt.
Nhiều chuyến bay từ Việt Nam đến Nhật Bản.
Cũng bị hủy do bão.
Đại diện hãng Jetstar Pacific cho biết.
Đã hủy một chuyến bay giữa Hà Nội Osaka.
Trong ngày 4 tháng 9.
Và một chuyến chặng Osaka Đà Nẵng vào ngày hôm nay.
Hãng Vietnam Airlines đã hủy.
Bốn chuyến bay chặng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Osaka trong ngày 4 tháng 9.
Và tiếp tục hủy 4 chuyến tương tự.
Trong ngày hôm nay, mùng 5 tháng 9.
Các hãng hàng không đang chờ thông tin cập nhật.
Từ sân bay Kansai để có kế hoạch bay.
Cho các ngày tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, hơn 1,4 tỷ.
Người trưởng thành đang tự chuốc lấy.
Nguy cơ mắc bệnh nan y ngày càng cao.
Do lười tập thể dục.
Đây là cảnh báo mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO trong bối cảnh gần 20 năm qua.
Thói quen lười vận động của người dân.
Trên toàn thế giới vẫn không có sự thay đổi.
Theo một nghiên cứu mới nhất.
Của WHO, các quốc gia thu nhập.
Cao hơn thì lại có xu hướng thích hưởng thụ.
Một cuộc sống thoải mái, tiện nghi hơn.
Nhờ công nghệ, nhưng đánh đổi lại.
Là một lối sống thụ động.
Nếu như không từ bỏ điều này.
Thì 1/3 phụ nữ.
Và 1 phần tư đàn ông trên thế giới.
Sẽ đối mặt với một loạt các bệnh nguy hiểm.
Tới tính mạng như tim mạch, đái tháo đường.
Ung thư, gây ảnh hưởng tiêu cực.
Tới sức khỏe tinh thần và chất lượng cuộc sống.
Sự khác biệt về cường độ vận động.
Giữa nữ và nam giới cũng rõ rệt.
Tại nhiều khu vực trên thế giới.
Tuy nhiên, một điểm sáng trên bản đồ tập luyện.
Lại nằm ở Đông Nam Á, nơi khoảng cách này.
Bị lu mờ với xu hướng vận động.
Ngày một nở rộ kể từ năm 2001.
WHO khuyến cáo.
Mỗi người trưởng thành phải tập thể dục.
Cường độ trung bình ít nhất 150 phút mỗi tuần.
Như đi bộ nhanh, bơi lội và đạp xe.
Hoặc dành 75 phút mỗi tuần.
Cho các hoạt động cường độ cao.
Như chạy hoặc các bộ môn thể thao đồng đội.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.